Tại Hà Nội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm Ngày Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế ngày 8 tháng 5 với chủ đề.
Chữ thập đỏ vì mọi người ở mọi nơi và phát động chương trình hiến máu nhân đạo.
Kỷ niệm Ngày Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế mùng 8 tháng 5 là dịp để những người làm công tác nhân đạo trên thế giới.
Tự hào ôn lại truyền thống lịch sử lâu đời của phong trào chữ thập đỏ, tiếp tục khẳng định và phát huy vai trò, tổ chức các hoạt động nhân đạo.
Trợ giúp những người dễ bị tổn thương nhất trong cộng đồng thông qua mạng lưới cán bộ, tình nguyện viên đông đảo khắp toàn cầu.
Đặc biệt, chủ đề của Ngày chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế năm nay còn có thêm dòng tiêu đề phụ "Bạn có biết".
Với thông điệp này, Ngày chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế năm nay hướng tới thể hiện sự đa dạng và sáng tạo của mỗi hội quốc gia.
Trong việc tiếp cận giải quyết thách thức nhân đạo hiện nay, đồng thời xóa bỏ quan niệm hoạt động trọng tâm của phong trào.
Chỉ tập trung vào một số lĩnh vực nhất định như sơ cấp cứu, hiến máu và ứng phó thảm họa.